Vào chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin trong ngày nghỉ đầu tiên của Tết Dương lịch 2024.
Toàn quốc đã xảy ra 41 vụ tai nạn giao thông, làm chết 10 người và bị thương 40 người.
Trong ngày nghỉ đầu tiên, cảnh sát giao thông các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 7.375 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền trên 17 tỷ đồng, tạm giữ hơn 100 xe ô tô, hơn 2.400 xe mô tô, 67 phương tiện khác.
Tước trên 1.500 giấy phép lái xe các loại.
Ghi nhận về tình hình giao thông trong sáng đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Nhiều tuyến đường cửa ngõ của thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh bị ùn tắc.
Từ 8 giờ trên nhiều tuyến đường của thành phố Hà Nội như Giải Phóng, Vành Đai Ba, Nguyễn Xiển.
Lượng phương tiện về các địa phương tăng đột biến.
Còn tại các tuyến đường tại khu vực bến xe của Hà Nội và cửa ngõ phía Nam đã xuất hiện tình trạng ùn ứ do lượng phương tiện giao thông đông hơn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, giao thông tại tuyến cửa ngõ phía đông thành phố.
Khu vực đường kết nối và đường dẫn thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Vào sáng ngày hôm nay ùn ứ, các phương tiện di chuyển chậm.
Cụ thể là tuyến đường Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức, đoạn từ đường Võ Nguyên Giáp đến giao lộ An Phú.
Đường dẫn cao tốc lượng phương tiện rất đông.
Trên tuyến Võ Nguyên Giáp lượng xe thông thoáng, di chuyển dễ dàng.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng túc trực.
Để phân luồng giao thông, kịp thời giải tỏa khi xảy ra ủn tắc.